Tổng thống Mỹ Joe Biden đã yêu cầu Ngoại trưởng Antony Blinken hoàn thành các thủ tục pháp lý cần thiết để có thể gửi khoản viện trợ 600 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong đó 350 triệu đô la Mỹ sẽ được phân bổ để hỗ trợ các hạng mục quân sự của Bộ Quốc phòng.
Động thái của Mỹ diễn ra trong bối cảnh chiến sự giữa Nga và Ukraine đang diễn ra căng thẳng sau khi Moscow mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở miền đông Ukraine.
Vào ngày 24 tháng 2. Ngoài 350 triệu đô la Mỹ hỗ trợ hạng mục quân sự thông qua đạo luật hỗ trợ nước ngoài năm 1961, số tiền 250 triệu đô la Mỹ còn lại sẽ dành cho hỗ trợ tổng thể.
Trong khi đó, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cũng tuyên bố rằng NATO sẽ cung cấp thêm vũ khí để hỗ trợ Ukraine.